Trong chuyến thăm chính thức Hungary, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đã có cuộc tiếp Hoàng tử Vương quốc Anh Andrew.
Đến chào nhân dịp hoàng tử đang có chuyến công tác tại nước này vào chiều qua.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chúc mừng Hoàng tử nhân dịp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Anh.
Ngày 11 tháng 9 năm 1973, ngày 11 tháng 9 năm 2018, bày tỏ vui mừng trước những bước phát triển tốt đẹp.
Của mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Anh thời gian qua.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ với Anh, một trong những đối tác quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Đề nghị hai bên cần không ngừng thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước ngày càng thiết thực, hiệu quả.
Nhất là trên các lĩnh vực chính trị, ngoại giao, kinh tế, văn hóa, giáo dục, y tế, môi trường.
Tổng Bí thư đánh giá cao sự phát triển của quan hệ kinh tế thương mại giữa hai nước trong những năm qua.
Khẳng định Việt Nam sẽ tạo những điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp Anh tăng cường mở rộng đầu tư kinh doanh lâu dài tại Việt Nam.
Hoàng tử Anh trân trọng cảm ơn Tổng Bí thư đã dành thời gian tiếp hoàng tử.
Nồng nhiệt chúc mừng Tổng Bí thư nhân dịp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Anh Việt Nam.
Và bày tỏ những tình cảm hữu nghị của Hoàng gia Anh đối với đất nước và con người Việt Nam.
Khẳng định Anh sẽ hết sức coi trọng đẩy mạnh quan hệ với Việt Nam.
Đồng thời nhấn mạnh cá nhân hoàng tử sẽ tiếp tục đóng góp tích cực cho việc tăng cường quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước ngày càng sâu rộng và toàn diện.